Ngày 27 tháng 2, ông Lê Công Sĩ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Cửa Đại, thành phố Hội An, Quảng Nam cho biết, rạng sáng cùng ngày, lực lượng chức năng tìm thấy thêm hai thi thể.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

làm việc trực tiếp với lực lượng tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong vụ lật cano tại cửa đại tp hội an
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, có mặt tại Quảng Nam, làm việc trực tiếp với lực lượng tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong vụ lật cano tại Cửa Đại, thành phố Hội An. Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban Nhân dân An toàn Giao thông Quốc gia yêu cầu tỉnh Quảng Nam.
Kiểm tra độ an toàn của toàn bộ phương tiện tàu thuyền, tăng cường khả năng quan trắc, đảm bảo an toàn luồng tuyến.
Theo ông Hùng, đây là vấn đề cần nghiên cứu trong thời gian tới.
Cần rà soát lại toàn bộ hệ thống hàng hải để cải thiện độ an toàn, linh hoạt luồng tuyến. Đại tá.
Nguyễn Quang Nam, Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
14 h ngày 26 tháng 2, phương tiện QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Chở 39 người từ Cù Lao Chàm về Cửa Đại.
Về đến gần bờ Cửa Đại, thuyền gặp dòng nước cạn, bị tai nạn, khiến 13 người chết, mất tích 4 người.
Thông tin từ Đại tá Nam, phương tiện QNA 1152 có đăng kiểm đến.
2023, thuyền trưởng Lê Sen đủ bằng cấp vận hành tàu du lịch.
Tai nạn xảy ra, ông Trần Văn Quý, 40 tuổi, là thuyền phó cano gặp nạn trên biển.
Cũng là người đầu tiên ngụp lặn trong nước, cứu người vẫn chưa hết hoàn hồn sau chuyến chở khách định mệnh.
Ông Quý chia sẻ trong bàng hoàng.
Tất cả mọi người trên tàu đều mang áo phao, nhưng phần lớn không thể thoát được do con tàu kín.
Mọi người bị mắc lại trong tàu không thể bơi ra ngoài được.
Ông Quý kể, ông ngồi ở vị trí cuối tàu để quan sát hành khách.
Khi tàu gần đến bờ thì bị sóng đánh mạnh khiến tàu bể.
Nước tràn vào. Lúc này khung cảnh rất hoảng loạn.
Ông liền hô to mọi người bình tĩnh nhưng không ai nghe lời ông.
Đến khi bình tĩnh trở lại, ông vội ngụp lặn trong nước để mong cứu được người nào hay người đó.
Vớt được hơn chục người thì mọi thứ đã im ắng đến đáng sợ.
Lúc này, bản thân ông cũng đuối sức.
Vụ việc xảy ra quá nhanh, không ai kịp trở tay.
Là một trong số 22 người may mắn thoát chết trong vụ lật cano.
Ông Nguyễn Tấn Hiệp, 50 tuổi, trú.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang được chăm sóc sức khỏe tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Hội An.
Sau nhiều giờ được đưa vào đất liền an toàn.
Gương mặt của ông Hiệp vẫn lộ vẻ thất thần khi vụ tai nạn ập đến.
Thời điểm rời đảo Cù Lao Chàm, trời âm u và biển động.
Khi chỉ còn cách bờ tầm 2 cây số, gặp vùng nước cạn và sóng lớn, cano lật úp.
Trong tích tắc, tất cả vẫy vùng trong dòng nước lạnh ngắt.
Khi cano lật, ông cua tay nhưng không thấy vợ đâu.
Ông cố nhảy người đến chỗ cửa sổ để chui ra ngoài.
Sau khi thoát ra, ông lặn xuống để cứu vợ nhưng không tìm thấy.
Dù kéo được bốn người khác trong đoàn ra ngoài nhưng họ đều đã tử vong.
Anh Nguyễn Đức Vuông đứng ngoài nhà tang lễ khóc vì có bạn đang mất tích trong vụ chìm cano.
Anh Vui cho biết anh cũng đi thăm quan Cù Lao Chàm nhưng vào trước một ngày nên may mắn thoát nạn.
Anh kể, do thấy thời tiết xấu nên anh khuyên bạn cùng vào bờ nhưng bạn không nghe.
Đến hôm nay về thì đã không tìm thấy bạn nữa.
Anh Vuông hy vọng lực lượng chức năng sớm tìm kiếm được những người đang mất tích.
Cố gắng nén nỗi đau để đưa về quê.
Anh Vuông rất buồn, mới ngồi với bạn hôm qua mà giờ đã không còn thấy.
Tối ngày 26 tháng 2, theo ghi nhận từ phóng viên.
Tất cả các phương tiện đã ngừng tìm kiếm nạn nhân mất tích vì trời quá tối và lạnh.
Khu vực cano gặp nạn thời tiết xấu, sóng to, gió lớn.
Đến 21 giờ, rất đông người dân vẫn đội mưa lạnh đứng trước nhà tang lễ thành phố Hội An.
Tại đường Ngô Gia Tự để chia buồn cùng gia đình các nạn nhân xấu số trong vụ chìm cano.
Một người dân ở Hội An thì cho biết.
Sóng to gió lớn thế này, khó mà tìm thấy nạn nhân.
Nhưng chị vẫn hy vọng có phép màu xảy ra, những người này sẽ sống sót trở về. 1 giờ.
20 phút ngày 27 tháng 2.
Ông Lê Công Sĩ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lực lượng chức năng đã tìm được thêm hai thi thể trẻ em trong vụ chìm cano chiều ngày 26 tháng
Như vậy, ngoài 22 người được cứu, 15 người tử vong, vẫn còn hai người chưa được tìm thấy.
Ông Sĩ cho biết vì đang trên đường đưa vào bờ nên chưa xác định được danh tính của hai bé này.
Chỉ nhận được thông tin báo về xác nhận đã tìm được hai thi thể bé trong số 4 người mất tích còn lại.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, 13 thi thể nạn nhân xấu số được cơ quan chức năng làm thủ tục cần thiết.
Trước khi bàn giao cho người thân đưa về quê lo hậu sự.
Chờ đợi tại Bệnh viện Đa khoa Hội An.
Để nhận thi thể vợ, ông Phạm Ngọc Hùng, chú thành phố Hồ Chí Minh nói.
Vợ chồng ông cùng 6 người bạn đến Hội An du lịch từ ngày 24 tháng 2.
Sáng ngày 26 tháng 2, đoàn của ông Hùng ghép chung với các đoàn khác để ra đảo Cù Lao Chàm tham quan.
Lúc trở vào đất liền, cano bị lật úp khiến 13 người tử vong, trong đó có 4 người thuộc nhóm của ông.
Ông Hùng cũng nghẹn ngào kể lại, khi cano lật úp, ông cố nhoài người đến cửa sổ để chui ra.
Sau đó lặn xuống dòng nước sâu để cứu vợ nhưng không tìm thấy.
Vậy là vợ ông đã ra đi, để lại ba đứa con thơ.
Ông Hùng không thể cầm nước mắt khi đi về phía đặt cỗ quan tài của vợ.
Anh Nguyễn Minh Trinh, 34 tuổi, chú Hà Nội, là một trong những du khách may mắn thoát nạn.
Chưa hết hoảng hồn, du khách này kể khi tàu nhổ neo trở về đất liền.
Ai nấy đều vui vẻ, hài lòng sau nhiều giờ thăm thú cụm đảo.
Tuy nhiên, khi cách đất liền khoảng 1 km, cano húc vào bãi cát, chao đảo trong giây lát rồi lật úp.
Ngồi bên cạnh với vẻ mặt thất thần.
Nam du khách tên Lê Hữu Nghị, 39 tuổi.
Thuật lại rằng khi tàu rời Cù Lao Chàm, biển không có sóng lớn.
Xong, khi tàu vào gần cảng Cửa Đại, sóng cao khoảng 3 mét, gió nổi lên đánh úp chiếc tàu.
Tất cả du khách hoảng loạn, tiếng khóc, tiếng kêu cứu đầy ám ảnh.
Đứng nép mình trong căn phòng rộng khoảng 15 m hai ở đồn biên phòng Cửa Đại.
Anh Ngô Đức Dương, 40 tuổi ở Hà Nội, cho biết đoàn của anh có 14 thành viên.
Là người thân và họ hàng đi trên chuyến cano này.
Vụ tai nạn đã khiến 8 người trong đoàn tử vong và mất tích.
Một người con của anh Dương đang cấp cứu, một người con khác đang được tìm kiếm.
Anh Dương nghẹn lời kể lại, người nhà anh vẫn đang mất tích.
Gia đình anh chết rất nhiều người, giờ chỉ mong lực lượng chức năng sớm tìm ra nguyên nhân.
Để người nhà còn ra đi thanh thản.
Rạng sáng ngày 27 tháng 2, nhiều người dân tập trung trước nhà tang lễ.
Ở đường Ngô Gia Tự, thành phố Hội An.
Để chia sẻ mất mát cùng gia đình các nạn nhân xấu số.
Họ lập thùng quyên góp để giúp đỡ gia đình những người gặp nạn.
Tại khu vực Cửa Đại, hàng trăm người bất chấp đêm tối, gió lạnh.
Dõi mắt về phía biển khơi.
Với hy vọng những nạn nhân còn lại của vụ lật cano trưa hôm trước còn sống.
Tuy nhiên, niềm hy vọng mong manh ấy đang dần vơi đi.
Khi cửa đại gió to, sóng lớn khiến cơ quan chức năng phải tạm dừng việc tìm kiếm.
Ở bãi cát ven cửa biển, nhiều người dân địa phương lập tạm bàn thờ vọng.
Xếp hoa đăng để cầu bình an cho những nạn nhân chưa được tìm thấy.
Họ nói họ không quen biết với những người bị nạn.
Từ lúc nhận thông tin tàu cao tốc QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phương Đông.
Trụ sở tại thành phố Hội An bị lật. Họ đã có mặt ở cửa sông để cầu mong điều tốt lành đến với nạn nhân.
Một người phụ nữ tại đây chia sẻ.
Trong chốc lát, niềm hy vọng ấy dần vơi đi khi họ chứng kiến hơn 10 thi thể lần lượt được đưa vào bờ.